Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, mới đây Hà Nội ghi nhận 47 ca mắc COVID-19 mới.
CDC thành phố ra thông báo khẩn tìm người tới nhiều địa điểm thuộc 5 quận trung tâm thủ đô.
Vì liên quan tới các ca mắc mới trên.
Quý vị hãy chú ý lắng nghe, xem rằng mình có đi tới các địa điểm tiếp xúc với ai.
Khi ở trong những vùng dưới đây hay không để khai báo kịp thời với các cơ quan chính quyền.
Liên quan tới các ca COVID-19 mới vừa được ghi nhận.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội thông báo tìm người đến nhiều địa điểm cụ thể.
Tại quận Cầu Giấy. Khoảng 17 h ngày 3 tháng 11, phòng VIP tầng 1 tòa nhà Hoàng Ngân Plaza, 125 Hoàng Ngân.
Khoảng 9 giờ ngày 4 tháng 11, phở Lý Quốc Sơn, đường Nguyễn Chánh.
Khoảng 10 giờ ngày 4 tháng 11, quán cà phê.
Nằm đầu đường Hoàng Đạo Thúy.
Tại quận Tây Hồ, khoảng 19 h ngày 27 tháng 10, quán Chim Trời gần Hồ Tây.
Tại quận Thanh Xuân vào 3 ngày 29 tháng 10, 30 tháng mười.
Từ 13 h đến 17 h 30 và ngày 1 tháng 11.
Tại Lily's Cafe và Club, chung cư Trung Hòa Nhân Chính.
Lê Văn Phương, phường Nhân Chính.
Khoảng 14 h ngày 31 tháng 10, chợ Quan Nhân Nhân Chính.
Sáng ngày 1 tháng 11 và 13 h ngày 3 tháng 11.
Quán gội đầu tầng 1 tòa nhà AB chung cư Imperia Garden.
Ba Nguyễn Huy Tưởng.
Khoảng 16 h ngày 3 tháng 11, quán Fadin Coffee.
Số 1 liền kề 1 khu đô thị Đông Hà 7, 90 Nguyễn Tuân, Thanh Xuân Trung.
Tại quận Ba Đình, từ mười chín h đến mười chín h 30 ngày 2 tháng mười một.
Giao quán 24 Núi Trúc, Giảng Võ.
Tại quận Hoàn Kiếm, khoảng 22 h ngày 2 tháng mười một.
Quán nước ép Bà Triệu giao đường Trần Nhân Tông.

quận hai bà trân

Cửa hàng quần áo Mai Hắc Đế, quận Đống Đa.
Từ 14 h 30 đến 17 h ngày 3 tháng mười một.
Skyline Coffee Garden 36A Hoàng Cầu.
CDC Hà Nội yêu cầu những người đến địa điểm trên.
Thực hiện tự cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn CDC Hà Nội.

Để được hướng dẫn và tư vấn.
Trưa cùng ngày, Hà Nội ghi nhận 47 ca bệnh COVID-19 mới.
Trong đó có 24 ca cộng đồng, 17 ca tại khu phong tỏa, 6 ca tại khu cách ly.
Bên cạnh đó, liên quan đến ổ dịch ở xã Ninh Hiệp.
lực lượng chức năng huyện gia lâm phát hiện thêm ba trường hợp
Trong một gia đình ở xóm trọ, tổ dân phố Kiên Thành, thị trấn Châu Quỳ.
Dương tính với COVID-19.
Ổ dịch tại Ninh Hiệp là ổ dịch mang nhiều nguy cơ.
Lây bệnh tiềm ẩn tại thành phố Hà Nội.
Chính quyền và người dân tại Hà Nội phải hết sức cảnh giác.
Mỗi khi di chuyển bên ngoài để tránh tiếp xúc phải với người bị mắc COVID-19.
Theo báo cáo nhanh của ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Gia Lâm.
Tính đến sáng ngày 5 tháng 11, trên địa bàn xã Ninh Hiệp có 10 ca f.
trường hợp F1, 405 F2.
Đã tổ chức lực lượng thực hiện xét nghiệm PCR cho 6.551 người.
Liên quan đến ổ dịch ở xã Ninh Hiệp.
Lực lượng chức năng huyện Gia Lâm.
Phát hiện thêm 3 trường hợp.
Trong một gia đình ở xóm trọ tổ dân phố Kiên Thành, thị trấn Châu Quỳ.
Dương tính với covid mười chín, huyện Gia Lâm đang triển khai các biện pháp.
Để khoanh vùng truy vết và xét nghiệm những trường hợp liên quan.
Trước đó, sáng ngày 5 tháng 11, Sở Chỉ huy phòng chống dịch huyện Gia Lâm cho biết.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 trên địa bàn xã Ninh Hiệp.
Ủy ban nhân dân huyện, sở chỉ huy phòng chống dịch huyện.
Đã chỉ đạo xã Ninh Hiệp thực hiện giãn cách toàn xã để truy vết.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân xã Ninh Hiệp đã khẩn trương ban hành thông báo số 27.
Trên tb gạch ủy ban nhân dân về việc giãn cách toàn xã ở cấp độ 4.
Từ 18 h ngày 4 tháng 11 tạm dừng các dịch vụ kinh doanh buôn bán, dịch vụ ăn uống.
Hoạt động thể dục thể thao không cần thiết trong toàn xã để phục vụ công tác truy vết.
Phòng chống dịch, trừ các chợ dân sinh, cửa hàng thực phẩm thiết yếu.
Tiếp tục tổ chức xét nghiệm lấy mẫu cho toàn bộ người dân.
Trên địa bàn xã để sàng lọc các trường hợp f f 1 f 2.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ninh Hiệp Nguyễn Văn Tuấn thông tin thêm.
Ủy ban nhân dân xã đã yêu cầu người dân trên địa bàn ai ở đâu ở yên đó.
Không được tập trung quá năm người tại nơi công cộng.
Thực hiện các quy định về phòng chống dịch, tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Và khai báo y tế v v.
Đối với các trường hợp có biểu hiện ho, sốt, khó thở hoặc có triệu chứng.
Nghi nhiễm covid mười chín phải khai báo ngay với trạm y tế xã để được hướng dẫn.
Cách ly điều trị kịp thời.
Để ứng phó với tình hình dịch Covid-19, xã Ninh Hiệp cũng đã khẩn trương.
Thành lập 8 điểm kiểm soát tại địa bàn và nhà riêng của các ca nghi f.
Phong tỏa trục đường thôn 6 và 7 từ cửa hàng Baza đến trụ sở cũ của công an xã.
Khu vực xung quanh di tích Thạch Sàng đến Miếu Trung, thôn 4.
Lập gần 40 chốt kiểm soát tại nhiều khu vực như tuyến giáp ranh với phường Bình Đảng.
Huyện Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, các trục đường liên thôn, liên xã.
Sẵn sàng trong mọi tình huống là một trong những cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thời gian qua, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang luôn tuân thủ nghiêm ngặt công tác phòng chống dịch.
Covid mười chín để phát hiện sớm ca bệnh, cảnh báo tránh lây nhiễm trong cộng đồng.
Tất cả 100% bệnh nhân, người nhà bệnh nhân, khách mời đến bệnh viện đều phải khai báo y tế.
Với trường hợp có triệu chứng lâm sàng hoặc có yếu tố dịch tễ đều phải làm xét nghiệm ngay lập tức.
Trước khi vào viện điều trị nội trú 100% bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân dù có triệu chứng hay không đều phải làm xét nghiệm.
Kết quả âm tính mới được ở lại.
Định kỳ cứ một tuần bệnh nhân xét nghiệm một lần theo đúng quy định.
Ngoài ra, 100% nhân viên y tế, bác sĩ, điều dưỡng, hộ lý, nhân viên nhà ăn, bảo vệ, v v.
Tại bệnh viện cũng được xét nghiệm một tuần một lần.
Đến thời điểm này, bệnh viện đón tiếp 800 bệnh nhân ngoại trú một ngày, gần 500 bệnh nhân nội trú.
Chia sẻ về vấn đề năng lực chẩn đoán điều trị.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang Nguyễn Văn Thường cho biết.
Tính đến nay, bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị cho gần 900 bệnh nhân covid mười chín.
Hiện bệnh viện đang điều trị cho hơn 150 bệnh nhân.
Trong đó có 6 bệnh nhân thở oxy, thở máy, 2 bệnh nhân lọc máu.
Bệnh viện được giao 250 giường điều trị các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Hiện tại theo phương án 1, bệnh viện đang kích hoạt 150 giường.
Đồng thời đảm bảo sẵn sàng các trang thiết bị phòng hộ, thuốc men, v v.
Còn tại Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, thời gian qua vẫn triển khai song song hai nhiệm vụ.
Vừa khám chữa bệnh vừa điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đến nay, bệnh viện đã hỗ trợ điều trị thu dung cho hơn 1 bệnh nhân covid mười chín.
Tại khu Điền Lừ 3 để kiểm soát linh hoạt an toàn, đặt cảnh báo phòng chống dịch.
Ở mức độ cao nhất.
Người ra vào bệnh viện phải khai báo y tế, khai thác các yếu tố liên quan.
Đến những vùng dịch, đặc biệt là vùng đỏ, da cam, vàng để tăng sàng lọc.
Phân luồn cũng như làm xét nghiệm.
Đảm bảo khả năng thu dung điều trị.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đống Đa Phạm Bá Hiền cho biết, hiện nay hàng ngày.
Bệnh viện đón tiếp khoảng 600 đến 800 bệnh nhân đến khám bệnh.
Khoảng 30 70 trường hợp có triệu chứng nghi ngờ cần phải xét nghiệm.
Thậm chí có thời điểm lên tới 100 150 trường hợp cần phải sàng lọc xét nghiệm hàng ngày.
Để phòng tránh lây nhiễm với bệnh nhân nội trú, bệnh viện quán triệt không người vào thăm nom.
Những trường hợp nặng sẽ cố định người chăm sóc, bệnh viện quán triệt nhân viên và bệnh nhân.
Hạn chế giao lưu ở các khoa phòng, đảm bảo nguyên tắc 5K trong công tác khám chữa bệnh tại bệnh viện.
Và bố trí sắp xếp phòng khám theo giờ tránh tập trung đông người.
Bên cạnh đó, bệnh viện đã xây dựng các kế hoạch, phương án để chuẩn bị nhân lực, vật tư.
Thuốc men, phương tiện phòng hộ, trang thiết bị sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi tình hình dịch bệnh tăng lên.
Đề cập đến vấn đề này, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Rút bài học kinh nghiệm sâu sắc từ công tác phòng chống dịch thời gian qua tại tp hcm, các tỉnh phía Nam.
Hà Nội xác định y tế cơ sở là trọng yếu, trụ cột trong phòng chống dịch giai đoạn mới.
Các trạm y tế, đội y tế lưu động tại khu cách ly, phong tỏa vẫn đang duy trì hoạt động.
Để đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Để đảm bảo khả năng thu dung điều trị của các cơ sở khám chữa bệnh, thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh.
Đặt cảnh báo phòng chống dịch covid mười chín ở mức cao nhất, không được chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh.
Các đơn vị thường xuyên đánh giá việc thực hiện bệnh viện phòng khám an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Các cơ sở tăng cường chỉ định xét nghiệm sớm đối với người bệnh, người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế có biểu hiện nghi ngờ.
Sàng lọc chỉ định xét nghiệm cho người bệnh điều trị ngoại trú, nội trú lưu ý tại các khoa cấp cứu.
Hồi sức tích cực, chạy thận chu kỳ, bệnh nhân cao tuổi, người mắc bệnh mãn tính, hội chứng cúm.
Viêm phổi nặng, thở máy v v để chỉ định xét nghiệm cách ly kịp thời.
Tuyệt đối không để tình trạng phát hiện muộn ca bệnh.
Bà Hà nhấn mạnh, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các đơn vị đảm bảo sẵn sàng về nhân lực, vật tư, trang thiết bị, thuốc, v v.
Phục vụ người bệnh theo các tình huống diễn biến dịch.
Đặc biệt lưu ý khu cách ly tiếp nhận các ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh dương tính phải được kiểm soát chặt chẽ.
Tuyệt đối không để lây nhiễm chéo trong cơ sở khám chữa bệnh.
Thưa quý vị, Hà Nội là thành phố đã được cho mở cửa từ sớm để trở lại với cuộc sống bình thường mới.
Thế nhưng lại có những ổ dịch nguy hiểm, những F0 vẫn đang ở ngoài cộng đồng.
Có khi cũng không biết mình bị nhiễm, vẫn sinh hoạt và di chuyển ở khắp mọi nơi.
Nếu ai có đi qua các địa điểm đã được nêu trên hay biết người đi qua các địa điểm đó thì hãy nhanh chóng báo với cơ quan chính quyền.
Để được cách ly kịp thời, tránh để lây lan dịch trong cộng đồng.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.